Sáng nay ngày 26 tháng 9, tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ viếng đồng chí Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam theo nghi thức quốc tang.
Trong niềm xúc động tiếc thương sâu sắc, từ sáng sớm các đoàn đại biểu Đảng, Nhà nước, Quốc hội.
Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, cán bộ chiến sĩ các lực lượng vũ trang cùng đông đảo cán bộ.
Đảng viên, các tầng lớp nhân dân thủ đô và nhiều tỉnh thành phố trong cả nước đã trang nghiêm tề tựu.
Tại khu vực nhà tang lễ, dự lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang, bày tỏ lòng biết ơn.
Sự kính trọng đối với vị nguyên thủ đã cống hiến trọn đời mình cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Mở đầu lễ viếng, đoàn gia đình, họ hàng nội ngoại.
Của Chủ tịch nước Trần Đại Quang do phu nhân Nguyễn Thị Hiền cùng các con dẫn đầu.
Đã xúc động dâng hương, dâng hoa lên linh cữu đồng chí.
Trong niềm tiếc thương vô hạn, Đoàn Ban Chấp hành Trung ương Đảng do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dẫn đầu.
Vào viếng đồng chí Trần Đại Quang.
Xúc động khi sổ tang, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng viết.
Vô cùng thương tiếc đồng chí Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nhà lãnh đạo đã có nhiều cống hiến cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng.
Nhà nước và nhân dân ta, nhất là với lực lượng công an nhân dân.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đồng chí mất đi là một tổn thất lớn đối với Đảng, nhà nước và nhân dân ta.
Để lại niềm tiếc thương sâu sắc đối với tất cả chúng ta.
Xin kính cẩn nghiêng mình trước anh linh đồng chí.
Xin gửi đến gia quyến lời chia buồn sâu sắc nhất trước nỗi đau thương mất mát vô cùng lớn lao này.
Đoàn Chính phủ do đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn. Đoàn Quốc hội chuẩn bị.
Vào viếng và chia buồn cùng gia quyến đồng chí Trần Đại Quang.
Đoàn Quốc hội do đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn.
Vào viếng đồng chí Trần Đại Quang và chia buồn cùng gia quyến.
Đoàn Chủ tịch nước do đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, quyền Chủ tịch nước làm trưởng đoàn.
Vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
đoàn chính phủ do đồng chí nguyễn thị kim ngân ủy viên bộ chính trị chủ tịch quốc hội làm trưởng đoàn
đoàn chính phủ do đồng chí nguyễn thị kim ngân ủy viên bộ chính trị chủ tịch quốc hội làm trưởng đoàn
Vào viếng và chia buồn cùng gia quyến.
Cùng ngày, các đoàn đại biểu của Trung ương, địa phương và các đoàn khách quốc tế.
Cũng đã vào viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang, chia buồn cùng gia quyến.
Đồng chí Trần Đại Quang.
sinh ngày mười hai tháng mười năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu
Quê quán xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đồng chí vào Đảng Cộng sản Việt Nam ngày 26 tháng 7 năm 1957.
Ủy viên Trung ương Đảng các khóa 10.
Ủy viên Bộ Chính trị các khóa.
Chủ tịch nước từ tháng 4 năm.
chủ tịch hội đồng quốc hội làm trưởng đoàn
Quốc phòng và an ninh.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đại biểu Quốc hội các khóa.
Trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Lễ truy điệu đồng chí Trần Đại Quang sẽ tổ chức vào 7 giờ 30 phút.
Ngày 27 tháng 9 năm 2000.
Tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ an táng.
Từ 15 h 30 phút cùng ngày tại quê nhà xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.